sau khi tiếp nhận giấy nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội doanh nghiệp phải lập thêm danh sách đề nghị giải quyết hưởng chế độ đau ốm thai sản
Thiện hồ sơ và gửi cơ quan bảo hiểm xã hội. Sau khi tiếp nhận giấy nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội, doanh nghiệp phải lập thêm danh sách đề nghị giải quyết hưởng chế độ đau ốm, thai sản. Thời hạn doanh nghiệp phải nộp hồ sơ là tối đa 10 ngày kể từ ngày tiếp nhận giấy tờ của người lao động.
Cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ giải quyết chế độ người lao động trong tối đa 6 ngày làm việc kể từ ngày nhận đủ hồ sơ theo quy định.
Người lao động có thể nhận tiền qua tài khoản ngân hàng hoặc đơn vị sử dụng lao động.
Căn cứ điều 29 của Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014, sau khi điều trị các bệnh khác hoặc COVID-19.
Nếu người lao động đã nghỉ việc hưởng chế độ đau ốm đủ thời gian trong một năm theo quy định.
Mà trong vòng 30 ngày trở lại làm việc, sức khỏe của người lao động vẫn chưa hồi phục thì được nghỉ dưỡng sức, phục hồi sức khỏe.
Thời gian nghỉ hưởng chế độ dưỡng sức phục hồi sức khỏe trong trường hợp này sẽ do người sử dụng lao động và ban chấp hành công đoàn cơ sở quyết định.
Nhưng tối đa không quá 10 ngày đối với người lao động sức khỏe chưa phục hồi sau thời gian ốm đau do mắc bệnh cần chữa trị dài ngày.
Tối đa 7 ngày đối với người lao động sức khỏe chưa phục hồi sau thời gian ốm đau do phải phẫu thuật, bằng 5 ngày đối với các trường hợp khác.
Mức tiền được hưởng trong thời gian nghỉ dưỡng là 30% mức lương cơ sở, tức là 447.000 đồng trên một ngày.